Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã chủ trì hội nghị sơ kết chương trình phối hợp công tác giai đoạn 2015-2019 và ký kết chương trình phối hợp công tác giai đoạn 2019-2024 với các cơ quan thông tấn báo chí.
Năm 2019 sẽ diễn ra Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9. Đồng chí Trần Thanh Mẫn đề nghị các cơ quan thông tấn báo chí đẩy mạnh tuyên truyền trước, trong và sau đại hội, để đại hội thực sự là ngày hội, là đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng trong toàn Đảng, toàn dân, tạo không khí thi đua sôi nổi trong các tầng lớp nhân dân.